Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội lần thứ ba, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc.
Đây là một trong ba đại hội điểm Đảng bộ cấp trên cơ sở của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Dự và chỉ đạo đại hội có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, Bí thư Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao những giải pháp trong xây dựng lực lượng vũ trang.
Thủ đô của Đảng bộ Bộ Tư lệnh Thủ đô trong nhiệm kỳ qua.
Trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ Bộ Tư lệnh Thủ đô phải xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Đủ sức hoàn thành nhiệm vụ tham mưu cho Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, thành phố Hà Nội.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu Bộ Tư lệnh Thủ đô thường xuyên quán triệt.
Nắm vững những đường lối chính trị, quân sự của Đảng, nghị quyết của Quân ủy Trung ương.
Thành ủy Hà Nội, sự chỉ đạo của Bộ Quốc phòng, lãnh đạo thành phố để thực hiện tốt nhiệm vụ trọng yếu.
Thường xuyên giữ vững an ninh, ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.